Làm thất thoát tài sản của nhà nước, thiệt hại cho nhân dân, dẫn đến tình trạng khiếu kiện gay gắt kéo dài 18 năm qua. Điều đáng nói là sau 4 đợt thanh kiểm tra, ngày 30 tháng 12 năm 2015, Văn phòng Chính phủ đã có thông báo truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng.
Chỉ đạo Thanh tra Chính phủ chủ trì, phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường, Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Giả soát, làm rõ các trường hợp trùng lập trong việc đền bù thu hồi đất của các hộ dân.
Giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại xây dựng Hoàn Cầu thuê để thực hiện dự án.
Và có thông báo gửi Hội Luật gia Việt Nam, Hội Luật gia thành phố Nha Trang và bà Nguyễn Thị Thu Hà.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả trước ngày 31 tháng 3 năm 2016.
Thế nhưng đến nay, chỉ đạo này vẫn chưa được thực hiện.
Sau khi phát sóng, truyền hình Công an Nhân dân cũng đã gửi báo cáo đến đồng chí Tổng Thanh tra Chính phủ.
Báo cáo của INTV đã được phê chuyển đến Cục 2, đơn vị thanh tra trực tiếp.
Vừa có nói là dù sao thì cơ quan của mình cũng đã tiếp cận cái vụ việc này.
Cũng đã có những kiểm tra xem xét và cũng có những cái kết luận hoặc là có cái báo cáo về vấn đề này.
Thì theo những thông tin mới nhất, gần nhất mà mình có thể nắm được ấy.
Mình thấy là cái vụ việc này cũng có cái định hướng là đưa vào danh sách những vụ việc mà được cơ quan mình được gọi là những việc mà tồn đọng kéo dài.
Thế thì để mà xây dựng kế hoạch rà soát, xây dựng kế hoạch là lên phương án báo cáo với Chính phủ để mà có những cái gọi là hướng đến để giải quyết chấm dứt.
Thì mình biết là vụ việc này là có trong cái đấy, trong cái thời gian ngắn nhất đây thôi. Intv.
Cũng đã gửi công văn liên hệ làm việc với Bộ Tài nguyên và Môi trường với mục đích làm rõ nội dung của báo cáo số 12.
Văn bản pháp lý được cho là cơ sở để bác bỏ những khiếu nại của người dân.
Thế nhưng, truyền hình Công an Nhân dân không nhận được phản hồi.
Quay trở lại câu chuyện người dân phản ánh dự án khu biệt thự Quốc Anh là một phần trong quyết định số 252 của Thủ tướng phê duyệt để thực hiện dự án khu du lịch giải trí sông Lô.
Trong báo cáo dự án khả thi được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh.
Hòa phê duyệt tại văn bản số 325 TBUB ngày 1 tháng 8 năm 2000, ranh giới dự án được xác định như sau.
Phía bắc giáp chân dải núi cao Hòn Ông.
Phía Nam, giáp chân dải núi cao Cầu Hin thuộc ranh giới thành phố Nha Trang và huyện Cam Ranh, nay là huyện Cam Lâm.
Phía đông giáp Biển Đông.
Phía tây giáp đất sản xuất nông, ngư nghiệp.
Từ phê duyệt này, chúng tôi xin phân tích như sau để quý vị và các bạn cùng suy ngẫm.

Đây là hiện trạng khu du lịch giải trí sông Lô đã hoàn thiện.
Đây là vị trí đang thực hiện dự án khu biệt thự Quốc Anh và vị trí ranh giới thành phố Nha Trang và huyện Cam Lâm.
Nếu theo phê duyệt này thì rõ ràng khu vực dự án khu biệt thự Quốc Anh nằm trong ranh giới dự án khu du lịch giải trí sông Lô đã được phê duyệt theo quyết định số 252 của Thủ tướng.
Như vậy, phản ánh của người dân là có cơ sở.
Với chức năng nhiệm vụ là cơ quan truyền thông.
Chúng tôi chỉ xin nêu, điều đó là có cơ sở.
Còn việc kết luận là đúng hay sai, xin chờ câu trả lời của các cơ quan chức năng.
Kính đề nghị Thanh tra Chính phủ, Bộ Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa làm rõ diện tích trùng lắp.
Theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng ngày 30 tháng 12 năm 2015, như chúng tôi đã từng nêu.
Chúng tôi nghĩ đã đến lúc trắng đen cần phải làm rõ ràng để củng cố niềm tin trong quần chúng nhân dân.

Khi nhắc đến những người dân ở khu vực sông Lô.
Ông Trinh là một trong những cán bộ đảng viên đầu tiên lên tiếng trước những sai phạm xung quanh việc thực hiện dự án khu du lịch giải trí sông Lô.
Và cuối cùng, ông bị kỷ luật cảnh cáo với lý do xúi giục người dân sông Lô đi khiếu kiện.
Ông liên tục dùng cụm từ "nó méo mó, không thể tưởng tượng nổi" khi nhắc về những gì liên quan đến khu du lịch giải trí sông Lô.
Hơn 2 giờ đồng hồ, ông nói.
Cho chúng tôi nghe về việc người ta biến 25 lô vườn dừa từ đất công thành đất tư để nhận tái định cư trong khu tái định cư dự án sông Lô như thế nào?
Mình từ từ quay từ điểm nhỏ rồi.
Vợ Bồ Mâu đứng một này.
Con trai Bùi Mau là Bùi Quang Huy phải không nhỉ?
Huy ấy, con đầu.
Rồi em vợ Bùi Mau là Lê Thị Khánh Mai là chủ tịch Hội Văn học Nghệ thuật của tỉnh Phú Khánh trong Khánh Hòa sau này.
Trong cái 20 năm
Còn một suất mà sau này còn cái đuôi dài là Trần An Khánh mà mới bí thư thành thành ủy Nha Trang mới nghỉ hưu.
Vì ảnh không có bán ai hết rồi, ảnh mượn là ảnh vẫn để đó cho nên.
Khi bắt đầu thoại này ra, tức là lên lên hộp đó tôi muốn nói với ông.
Mấy ông xem cái 25 lô vườn dừa.
Vốn nó là của cái trại dừa của thanh niên xung phong.
Khai quang rồi trồng dừa để phục vụ cho.
Cái công ty dầu thực vật mà thằng Mai Đức Chính mới học ở bên Cuba về làm giám đốc, anh nhớ không?
Mai Chính con Mai Dương ấy.
Sau này không kết quả cho nên giải thể cái công ty thì cái đó cũng bỏ, nhưng mà phân ra.
Thì phân ra thành ra 25 lô.
Nói thực ra 25 lô là mấy ông có phân mới có cái 25 đó.
Chứ hồi nó chỉ là một cái vùng thôi mà.
Dọc theo cái đường Nguyễn Tất Thành bây giờ đấy.
Ly kỳ hơn nữa là vụ chuyển nhượng đất rừng.
Rồi xin cấp tái định cư.
Của 5 cán bộ chủ chốt.
Trong đó có bí thư tỉnh ủy thời điểm bấy giờ.
Ở đây, chúng tôi xin trích kết luận của Thanh tra Chính phủ.
Tại báo cáo số 489 BC TTCP ngày 7 tháng 3 năm 2006.
Để quý vị và các bạn được rõ hơn.
Thực hiện việc thu hồi đất và giao 6.769,2 m2 đất cho Trung tâm Nghiên cứu Thủy sản 3 của 5 cá nhân.
Ông Huỳnh Quang Thắng.
Nguyễn Ngọc Hân.
Và Nguyễn Văn Tự.
Đã nhận tiền đền bù hỗ trợ theo đúng quy định của pháp luật.
Số diện tích còn lại.
Lẽ ra phải giao lại cho nhà nước theo đơn tự nguyện.
Nhưng các cá nhân trên đã chuyển nhượng cho công ty Hoàn Cầu không thông qua chính quyền địa phương.
Là biểu hiện của việc không trung thực và không tuân thủ quy định của pháp luật về chuyển quyền sử dụng đất.
Hơn nữa, việc chuyển nhượng với giá cao gấp 5.
Lần so.
Với quy định của tỉnh đã gây dư luận không tốt.
Đa số người dân cho rằng đất của dân thì bị thu hồi, bồi thường với giá rẻ mạt.
Còn đất của quan thì được hoàn cầu mua với giá cao là có cơ sở.
Sau khi chuyển nhượng đất cho Hoàn Cầu, ngày 10 tháng 10 năm 2004.
Các ông Huỳnh Quang Thắng, Trần Văn Đồng, Nguyễn Ngọc Hân và ông Trần Sủng.
Làm đơn xin giao đất nền tái định cư với lý do.
Giao đất cho Trung tâm Nghiên cứu Thủy sản 3 là không đúng với thực tế.
Có biểu hiện gian dối, cần kiểm điểm nghiêm khắc.
Việc Sở Địa chính tỉnh Khánh Hòa đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét giải quyết nguyện vọng.
Xin trả lại 8.038,8 m2 đất và xin được giao đất tái định cư của 5 cá nhân trên.
Là không đúng quy định của Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa về chính sách tái định cư.
Bởi lẽ đây là đất rừng.
Thực tế, các cá nhân sử dụng trồng bạch đàn.
Và không cư trú tại đây.
Ông Phạm Văn Chi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Có bút phê đồng ý cấp 200 m2 một người đất tái định cư là không tuân thủ nguyên tắc.
Quy định tại Điều 30, Nghị định số 22 ngày 24 tháng 4 năm 1998 của Chính phủ.
Và quy định tại Điều 26, Quyết định số 77 ngày 21 tháng 5 năm 2002 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Câu chuyện 25 lô vườn dừa.

Cấp tái định cư của 5 cán bộ trên.
Ở Nha Trang hầu như ai cũng biết vì nó gắn liền với nỗi khổ của hơn 200 hộ dân.
Mất nhà, mất đất một cách oan uổng để thực hiện dự án sông Lô.
Khi có khiếu nại bức xúc về chính sách tái định cư.
Và phản ánh về việc đền bù cấp đất cho 23 cán bộ ở khu vườn dừa trái quy định.
Lẽ ra, Tỉnh ủy Khánh Hòa, Ủy ban nhân dân tỉnh phải xem xét chỉ đạo thu hồi ngay.
Nhưng vẫn tiếp tục chỉ đạo thực hiện.
Dẫn đến hậu quả, cán bộ khi có đất tái định cư thì chuyển nhượng ngay cho người khác.
Gây phức tạp thêm tình hình và khó giải quyết khắc phục sau này.
Và thực tế, đến nay, những sai phạm này vẫn không được khắc phục. Ông đánh giá thế nào về vai trò của các cán bộ cấp cao có liên quan đến cái sự việc này? Nếu mà với một đảng viên gương mẫu. Nói tóm lại là các đồng chí bây giờ bí thư và chủ tịch và thường vụ của Tỉnh ủy Khánh Hòa phải chịu trách nhiệm. Phía sau sự hào nhoáng này là sự đấu tranh quyết liệt.